Chiều ngày 13 tháng 8, ông Vũ Hùng Dũng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Sapa cho biết, mưa lớn cục bộ xảy ra trong vườn quốc gia Hoàng Liên đã gây ra lũ ống, cuốn trôi 3 người dân tại xã Tả Van.
Chính quyền địa phương tại huyện Sapa được người dân cho biết, tại thôn Dền Thàng, xã Tả Van đã xảy ra hiện tượng lũ ống ở trong rừng, cuốn trôi mất 3 người.
Những người bị mất tích được xác định đều là người dân tộc Mông ở thôn Sử Phán, xã Tả Van, gồm Tần A Sinh, sinh năm 1999, Tần A Sình, sinh năm 1981 và Tần A Phòng, sinh năm 1993.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân, lãnh đạo huyện Sapa đã huy động gần 200 người, gồm các lực lượng quân đội, công an và người dân địa phương đi tìm kiếm các nạn nhân.
Tuy nhiên do trời tối, địa hình khu vực các nạn nhân bị lũ cuốn phức tạp nên đến chiều.

Lực lượng chức năng mới tìm được hai thi thể nạn nhân là Tần A Sinh và Tần A Sình.
Nạn nhân thứ ba vẫn đang được lực lượng chức năng tiếp tục khẩn trương tìm kiếm.
Huyện Sapa đã hỗ trợ mỗi gia đình nạn nhân 5,4 triệu đồng và cùng gia đình đưa thi thể các nạn nhân đi mai táng theo phong tục địa phương.